Đồng hành cùng chính phủ trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Công ty cổ phần sữa Việt Nam Vinamilk đã tiếp tục hỗ trợ 8 tỷ đồng cho thành phố Hà Nội.
Thành phố Đà Nẵng, tỉnh Quảng Nam và tỉnh Quảng Ngãi.
Đây là sự hỗ trợ kịp thời để tiếp sức cho tuyến đầu đang trực tiếp tham gia phòng chống dịch bệnh.
Trong ngày 11 tháng 8 năm 2020, bà Nguyễn Thị Minh Tâm, giám đốc chi nhánh Vinamilk tại Hà Nội.
Đã đại diện công ty trao tặng 50 bộ lấy mẫu xét nghiệm cho đại diện của Sở Y tế.
Và Mặt trận Tổ quốc thành phố Hà Nội.
Vinamilk cũng sẽ nhanh chóng chuyển nguồn kinh phí hỗ trợ tăng cường trên đến ba địa phương.
Là thành phố Đà Nẵng, tỉnh Quảng Nam và tỉnh Quảng Ngãi.
Trước đó, Vinamilk cũng đã hỗ trợ hàng trăm ngàn sản phẩm dinh dưỡng cho các y bác sĩ và người dân.
Tại các điểm cách ly tập trung của ba địa phương này với ngân sách tương đương 1 tỷ đồng.